Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, chiều nay, ngày làm việc thứ tư, hội nghị lần thứ 7.
Ban chấp hành Trung ương khóa 12 tiến hành thảo luận tại hội trường về đề án cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Tại hội trường, các ý kiến của các đại biểu đều bám sát vào đề án và tờ trình của Bộ Chính trị.
Đồng thời căn cứ vào thực tiễn triển khai thực hiện để phân tích, đánh giá khách quan toàn diện.
Thống nhất nhận định về tình hình phát triển lĩnh vực bảo hiểm xã hội ở nước ta.
Chỉ rõ những kết quả đã đạt được, những hạn chế, yếu kém còn tồn tại.
Và đặc biệt là nguyên nhân, bài học kinh nghiệm thành công, chưa thành công trong lĩnh vực này.
Các đại biểu đều thể hiện đánh giá cao việc chuẩn bị đề án khá công phu.
Có giá trị tổng kết lý luận và thực tiễn về phát triển bảo hiểm xã hội ở nước ta.
Nhiều ý kiến thống nhất rằng bảo hiểm xã hội là trụ cột chính của an sinh xã hội.
Bao gồm các chế độ hưu trí, tử tuất, ốm đau, thai sản, tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp và thất nghiệp.
Đây là lĩnh vực rộng lớn, phức tạp, nhạy cảm về chính trị, kinh tế xã hội.
Có lịch sử phát triển lâu dài trên thế giới, nhất là ở các nước công nghiệp phát triển.
Góp phần quan trọng vào quá trình phát triển của mỗi quốc gia dân tộc.
Và phản ánh trình độ phát triển, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội ở mỗi nước.
Riêng ở nước ta, bảo hiểm xã hội mới được bắt đầu thực hiện từ năm 1961, chỉ áp dụng đối với khu vực công.
Nhiều ý kiến đồng tình rằng cần phải có sự lãnh đạo chỉ đạo phát triển lĩnh vực bảo hiểm xã hội ở Việt Nam.
Thực sự trở thành một động lực đối với sự phát triển bền vững của đất nước.
Và thể hiện được tính nhân văn, bản chất tốt đẹp của chế độ xã hội chủ nghĩa ở nước ta.
Bám sát vào gợi ý của Tổng Bí thư trong phiên khai mạc.
Các ý kiến đi sâu làm rõ nguyên nhân chủ yếu của những hạn chế yếu kém trong bảo hiểm xã hội là do.
Nhận thức, tư duy lý luận về thể chế về bảo hiểm xã hội còn chậm được đổi mới hoàn thiện.
Hệ thống luật pháp, chính sách, bộ máy tổ chức, cán bộ trong quá trình xây dựng và hoàn thiện.
Chưa đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ. Số lượng lao động làm việc ở khu vực không có quan hệ lao động còn lớn.
Dựa chủ yếu vào tiết kiệm của bản thân và mạng lưới an sinh gia đình truyền thống.
Trong khi thu nhập còn thấp, không ổn định, áp lực chi tiêu trước mắt còn lớn.
Xuất phát điểm còn thấp, sự phát triển của nền kinh tế và thu chi ngân sách nhà nước còn nhiều khó khăn.
Nhiều đại biểu nhấn mạnh cần tiếp tục đẩy mạnh đổi mới, hoàn thiện chính sách bảo hiểm xã hội trong.
Thời gian tới, việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu là cần thiết, song phải có lộ trình cụ thể.
Khoa học. Các ý kiến cũng thể hiện sự thống nhất với những quan điểm mục tiêu đổi mới.
Nội dung cải cách mà đề án đã đặt ra, nhất là các vấn đề như mở rộng diện bao phủ bảo hiểm xã hội.
Hướng tới mục tiêu bảo hiểm xã hội toàn dân, bảo đảm cân đối tài chính bảo hiểm xã hội trong dài hạn.
Điều chỉnh tuổi nghỉ hưu phù hợp với bối cảnh tình hình mới, tăng cường sự liên kết và hỗ trợ giữa.
Các chính sách bảo hiểm xã hội, kế thừa và phát triển nguyên tắc điều chỉnh lương hưu độc lập tương.
Đối với tiền lương của người đang làm việc. Rút ngắn điều kiện thời gian tham gia bảo hiểm xã hội.
Để được hưởng lương hưu, chú ý đến cả khu vực công và tư, người đang làm việc và người đã nghỉ hưu.
Nơi có quan hệ lao động và nơi chưa có quan hệ lao động, nhất là đối với nông dân.
Người nghèo, người yếu thế trong xã hội.
Trung ương nhất trí ban hành nghị quyết chuyên đề về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.